hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào sâu trong đất liền, tiếp tục hình thành sương mù, thậm chí là mưa nhỏ mưa phùn. Và dù là mưa nhỏ thì cũng khiến cho đường xá khá là trơn trượt, gây ra bất tiện cho người đi đường.
Quý vị cũng nên chú ý là đi chậm lại và quan sát kỹ để tránh xảy ra sự cố.
Và đây cũng là hình thái thời tiết chung của các tỉnh miền Bắc sẽ được kéo dài.
Dự báo là cho đến hết ngày thứ bảy này.
Dạ vâng ạ, vậy là cái chuỗi ngày ẩm ướt lại quay trở lại với các tỉnh thành của miền Bắc rồi.
Và vào thời tiết này thì có lẽ vẫn vấn đề về sức khỏe liên quan đến hô hấp cũng sẽ được rất nhiều người quan tâm.
Quý vị đừng quên đeo khẩu trang và vệ sinh mũi họng hàng ngày.
Và trái ngược với miền Bắc thì miền Trung và miền Nam ban ngày trời sẽ có nắng.
Tuy nhiên chiều tối có thể là có mưa rào với nhiều hình thái thời tiết diễn ra trong một ngày như vậy.
Thì quý vị cũng cần di chuyển cũng như là theo dõi đầy đủ và mang theo những dụng cụ chống nắng và che mưa.
Vâng, đó là một số lưu ý về thời tiết chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong phần đầu của An ninh ngày mới.
Còn bây giờ sẽ là phần nội dung chi tiết.
thưa quý vị vào sáng ngày hai mươi bốn tháng ba
Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Đức Thạch.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Trước đó vào ngày 15 tháng 12 năm

Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Đức Thạch.
Theo các tài liệu có trong hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên sơ thẩm cho thấy.
Trần Đức Thạch cùng một số đối tượng khác đã thảo luận và thống nhất lập Hội Anh em Dân Chủ.
Nhằm xây dựng chế độ chính trị dân chủ, đa nguyên đa đảng.
Với hệ thống chính trị tam quyền phân lập ở Việt Nam.
Khi mới thành lập, Trần Đức Thạch được phân công giữ chức vụ trưởng đại diện miền Trung của Hội Anh em Dân Chủ.
Với vai trò là thành viên cốt cán thành lập Hội Anh em Dân chủ.
Trần Đức Thạch đã tiến hành nhiều hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Thông qua trang Facebook cá nhân Trần Đức Thạch soạn thảo.
Đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc các sự kiện kinh tế, chính trị, xã hội.
Bôi nhọ xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Những tài liệu này được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An thu thập và trưng cầu giám định.
Kết luận giám định cho thấy các tài liệu có nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam như.
Chứa nội dung xuyên tạc, chống đối, phỉ báng chính quyền, nhân dân.
Thông tin bịa đặt gây hoang mang, bức xúc trong nhân dân.
Các nội dung thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Bên cạnh đó, Trần Đức Thạch còn quan hệ với các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước để nhận hỗ trợ về tài chính.
Căn cứ quy định của pháp luật, hội đồng xét xử phiên sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Đức Thạch 12 năm tù về tội.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, đồng thời phạt quản chế 3 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Đức Thạch có đơn kháng cáo với bản án phiên sơ thẩm. Tại phiên phúc thẩm, hội đồng.
Tiến hành xét hỏi bị cáo, xem xét đánh giá những tài liệu, chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Quá trình tranh tụng tại phiên phúc thẩm đã làm rõ các tài liệu chứng cứ trong vụ án này được thu thập một cách khách quan toàn diện.
Đúng trình tự quy định của Bộ luật tố tụng hình sự.
Hội đồng xét xử thấy rằng hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, diễn ra trong thời gian dài.
Nhằm mục đích chống đối chính quyền, lật đổ chính quyền.
Cùng với các đối tượng khác để liên kết với các tổ chức phản động trong và ngoài nước.
Tìm sự hậu thuẫn, tài trợ về tài chính, tuyên truyền chống nhà nước.
Với mục đích khi lực lượng đủ mạnh, chờ thời điểm phù hợp sẽ công khai hoạt động.
Đối đầu với chính quyền, thay đổi thể chế chính trị tại Việt Nam.
Để xây dựng chế độ đa nguyên đa đảng, tam quyền phân lập, tiến hành lật đổ chính quyền nhân dân, đi ngược lợi ích của nhân dân.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm đánh giá.
Việc cơ quan điều tra ở cấp sơ thẩm truy tố, đưa ra xét xử bị cáo là cần thiết.
Tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét toàn diện khách quan các tình tiết trong vụ án.
Xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của bị cáo.
Và xét xử bị cáo mức án trên là phù hợp, tương xứng với hành vi, mức độ vi phạm của bị cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo cũng không đưa ra được tình tiết giảm nhẹ đặc biệt nào mới.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Giữ nguyên bản án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Trần Đức Thạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Công.
Trú tại xã Đắc Quyên, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 3 năm 2021.
Nguyễn Văn Công cùng với Y Hai Nie, Phạm Ngọc Sơn và Nguyễn Minh Tiên.
Đến một quán cháo tại khu vực ngã tư Đắc Mâm, thị trấn Ea Tling, huyện Cư Rút.
Ăn tối và uống rượu.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 22 tháng 3.
Trong lúc uống rượu, giữa Sơn và Tiên đã xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau.
Nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó chủ quán đã đuổi bốn người này ra khỏi quán.
Và các đối tượng tiếp tục đi bộ về hướng trung tâm thương mại huyện Cư Rút.
Trên đường đi, Tiên và Công cãi nhau.
Đến khoảng 3 giờ 15 phút sáng cùng ngày.
Nguyễn Văn Công đã dùng tay chân dép và dây điện đánh Tiên và Hai.
Sau đó Công tiếp tục cầm đầu của Tiên và Hai đập xuống nền vỉa hè.
Hậu quả hai đã tử vong, Tiên bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra một hộ kinh doanh trên địa bàn ấp Phú Ninh.
Xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Đã phát hiện nhiều hàng hóa có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở kinh doanh đang hoạt động sản xuất.
Có 4 người trực tiếp lắp ráp đèn led.
Cùng với nhiều hàng hóa thành phẩm và nguyên liệu dùng để lắp ráp đèn led.
Qua kiểm tra, cơ sở này lắp ráp tổng cộng 9 loại đèn led.
Với nhiều công suất khác nhau từ 40 W đến 400 W.
Nói hầu hết các loại hàng hóa thành phẩm đều không có nhãn hiệu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở chưa xuất trình được hợp đồng gia công.
Và hóa đơn chứng từ các sản phẩm liên quan.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản tạm giữ hơn 1 thùng hàng hóa.
Gồm dụng cụ và nhiều nguyên liệu.
Dùng để lắp ráp đèn led.
Để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không khó để chúng ta bắt gặp những cơ sở thu mua phế liệu hoạt động tự phát.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ trong các khu dân cư.
Trong đó nguy hiểm nhất là việc các cơ sở này đã thu mua các vỏ bom mìn phế liệu sau chiến tranh.
Bởi vì chỉ cần một sơ suất nhỏ thì cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Một điều đáng lo ngại hơn là hầu hết các cơ sở này.
Đều không đảm bảo điều kiện kinh doanh.
Không tuân thủ các quy định về an toàn phòng chống cháy nổ.
Bằng mắt thường thôi cũng dễ dàng nhận thấy tính chất nguy hiểm về cháy nổ.
Tại những cơ sở thu mua phế liệu như thế này.
Bình chữa cháy là thứ duy nhất được trang bị.
Phế liệu thì chất đống.
Trong diện tích chật hẹp, chủ cơ sở cũng tận dụng để làm nơi sinh hoạt.
Các hoạt động đun nấu, thắp hương thờ cúng gây nguy hiểm thường trực.
Anh phải rà soát lại toàn bộ tất cả những cái ổ cắm điện ở bên trong cơ sở.
Là phải cách các cái vật dụng dễ cháy khác là tối thiểu 0,5 mét.
Cái này thì là mình phải tuyệt đối là không được sử dụng ngọn lửa trần bên trong.

An toàn về phòng cháy cháy.
Gia đình chị Vũ Thị Thủy ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Kinh doanh thu mua phế liệu từ 3 năm nay.
Hơn 100 mét vuông nhà xưởng tạm bợ này.
Vừa là chỗ kinh doanh, tập kết phế liệu.
Vừa là nơi sinh hoạt chính của gia đình.
Cũng giống như rất nhiều điểm thu mua phế liệu khác.
Mặc dù nguy cơ cháy nổ thường trực.
Nhưng cơ sở cũng không hoàn toàn có lối thoát nạn thứ hai.
Cùng với đó là rất nhiều những quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy bị bỏ qua.
Cấu trúc công trình của mình nó là.
Cái vách tôn và sắt thì nó càng dễ sụp đổ và cháy lan sang bên cạnh.
Thì tốt nhất là để an toàn cho vấn đề về con người ở đây thì tốt nhất là mình nên bố trí cái lối thoát nạn thứ hai. Hôm nay.

Chỉ dẫn ra cho tôi một số cái điểm cần phải khắc phục.
Thứ nhất.

Thứ hai là sẽ khắc phục điện an toàn hơn.
Mới đây, Chính phủ đã ký ban hành Nghị định số 136/2020 NDCP.
Quy định chi tiết về một số điều và biện pháp thi hành luật phòng cháy chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Trong đó lần đầu tiên quy định danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà để ở.
Kết hợp sản xuất kinh doanh hàng hóa, chất dễ cháy.
Của hộ gia đình có tổng diện tích sản xuất kinh doanh dưới 300 m hai.
Sẽ được đưa vào diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Và như vậy, vai trò trách nhiệm của chính quyền cơ sở sẽ phải nâng cao hơn.
Không để xảy ra tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ.
Mà không kiểm tra, xử lý kịp thời.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây, biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin đáng chú ý đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Chị Minh Hương.
Vâng, xin cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trên báo điện tử Việt Nam Net.
Đã đăng tải một bài viết với nhan đề như sau.
Đó chính là Bộ Y tế tiếp tục đề nghị doanh nghiệp nỗ lực tìm kiếm nguồn cung vaccine COVID-19.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên thế giới.
Nhu cầu về vaccine tăng cao, nguồn cung vaccine cho Việt Nam đang bị ảnh hưởng.
Để tăng nguồn cung, tăng khả năng tiếp cận với nhiều nguồn vaccine an toàn hiệu quả.
Cục Quản lý Dược đề nghị các cơ sở nhập khẩu thuốc tiếp tục khẩn trương liên hệ.
Tìm kiếm các nguồn cung ứng vaccine phòng covid mười chín.
Từ các nguồn nhập khẩu như AstraZeneca, Pfizer, Johnson Johnson, Sputnik V, Moderna hay Sinovac, v.v.
Đồng thời đảm bảo chất lượng an toàn hiệu quả và đúng nguồn gốc xuất xứ.
Để cung cấp vào Việt Nam trong thời gian sớm nhất theo đúng quy định của pháp luật.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Có nội dung đăng tải như sau.
Hàng không quốc gia sẽ khai thác chuyến bay thường lệ đến Mỹ.
Hội đồng quản trị Vietnam Airlines đã gật đầu với phương án bay thẳng đến Mỹ.
Vừa được Tổng Giám đốc Lê Hồng Hà đệ trình.
Dựa trên tình hình thị trường và nguồn lực hiện có.
Phương án triển khai nhiệm vụ bay đến Mỹ.
Lãnh đạo Vietnam Airlines dự kiến triển khai theo hai giai đoạn.
Cụ thể như sau, giai đoạn 1 sẽ thực hiện khi hoàn tất cả thủ tục pháp lý.
Xin phép bay thường lệ với nhà chức trách Mỹ.
Cho đến khi phục vụ hết nhu cầu hồi hương của người Việt.
Vietnam Airlines sẽ mở các chuyến bay dưới hình thức khai thác thương mại.
Thường lệ phục vụ nhu cầu hồi hương người Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Nhu cầu đi lại giữa hai nước của các nhà ngoại giao, công vụ, chuyên gia, doanh nhân, du học sinh, thân nhân người nước ngoài.
Và đây cũng là giai đoạn khởi động bay thử nghiệm, đánh giá thị trường.
Và chuẩn bị các cơ sở cần thiết trước khi chính thức bước vào giai đoạn hai.
Đó là giai đoạn khai thác thương mại.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị.
Đăng tải bài viết có nhan đề như sau.
Chuyển nơi khám chữa bệnh ban đầu không ảnh hưởng đến quyền lợi người dân.
Nội dung bài viết đề cập đến việc Hà Nội đang thực hiện chuyển thẻ bảo hiểm y tế của người tham gia bảo hiểm y tế.
Theo hộ gia đình tại các bệnh viện tuyến trung ương, tuyến tỉnh.
Về cơ sở khám chữa bệnh tuyến huyện, xã phù hợp với nơi cư trú.
Việc chuyển đổi này được thực hiện xong trước ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Và theo Phó Giám đốc Bảo hiểm xã hội Hà Nội.
Nguyễn Thị Tám cho biết.
Việc chuyển nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu vẫn cơ bản đảm bảo mọi quyền lợi của người tham gia.
Trường hợp vượt quá khả năng điều trị của cơ sở y tế tuyến dưới.
Bệnh nhân sẽ được chuyển tuyến thuận lợi.
Ngoài ra tại tuyến xã, phường, thị trấn.
Người có bảo hiểm y tế sẽ được chi trả 100% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đặc biệt hiện nay đã thực hiện thông tuyến huyện.
Và khám chữa bệnh nội trú trái tuyến đã được hưởng 100%.
Vé tàu xe dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có dấu hiệu sốt.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Dự kiến dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và mùa cao điểm du lịch năm nay sẽ rất đông khách.
Khi dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát.
Theo ghi nhận của một số hãng vận tải khách.
Số lượng khách đặt mua vé dịp này đang tăng dần trong những ngày qua.
Và một số tour đã kín khách.
Cùng với đó, các hãng bay đã triển khai nhiều phương án hỗ trợ hành khách đến những điểm du lịch nổi tiếng.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quy Nhơn, Đà Lạt và Phú Quốc.
Quý vị vừa theo dõi một điểm báo và tiếp theo chương trình.
Mời quý vị đến với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Sáng Phương Nam.

Đại Duy xin kính chào và cảm ơn.
Tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về an ninh trật tự.
Trong ngày 24 tháng 3, Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình của tỉnh Đồng Tháp.
Đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Hà Bảo Xuyên, 41 tuổi.
Ngụ tại xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Theo cáo trạng, bị cáo Xuyên từng kinh doanh buôn bán thuốc bảo vệ thực vật tại địa phương.
Do hám lợi nên nảy sinh ý định sản xuất buôn bán thuốc bảo vệ thực vật giả.
Để thực hiện ý định của mình, bị cáo Xuyên đã tìm các đối tượng.
Cung cấp hàng mẫu, nhãn hiệu, máy móc thiết bị, thu gom chai thuốc đã qua sử dụng.
Nguyên liệu tại tỉnh Đồng Tháp và An Giang để sản xuất thuốc giả.
Bằng thủ đoạn nêu trên, chỉ trong 4 ngày, Xuyên đã tự sản xuất buôn bán.
Được tổng cộng 187 chai thuốc bảo vệ thực vật giả các loại.
Trị giá trên 37 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 6 năm 2020, Xuyên thuê người vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Bảo Xuyên 12 tháng tù giam và phạt bổ sung 20 triệu đồng.
Đồng thời tịch thu tiêu hủy 258 chai thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Một máy đóng siêu, hơn 1.600 vỏ chai, nắp chai nhãn thuốc tem.
Và 1.400 bao bì thuốc bảo vệ thực vật.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Mới đây thì công an huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp vừa bắt một đối tượng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và sử dụng cùng với một người khác.
Ngày 23 tháng 3, Công an huyện Lai Vung tiến hành kiểm tra số nhà 812A4.
thuộc ấp Long Thành A, xã Long Hậu, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Trong nhà lúc này có bà Nguyễn Thị Kim Chi, 49 tuổi, không rõ địa chỉ, không có giấy tờ tùy thân.
Và bà Châu Kim Phượng, 62 tuổi, ngụ tỉnh An Giang, sinh sống nhưng không có đăng ký tạm trú.
Qua kiểm tra trên người bà Chi, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng có mang theo 12 bịch ni lông chứa ma túy.
Kiểm tra bên trong phòng ngủ còn phát hiện một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Chi thừa nhận số ma túy trên được mua tại thành phố Hồ Chí Minh với giá 600.000 đồng.
Với mục đích sử dụng, tạm giữ hình sự Chi để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng Phượng cũng dương tính với chất ma túy.
Tiếp theo sẽ là vấn đề về y tế xã hội khác.
Mới đây tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Những liều vaccine phòng Covid-19 đã được tiêm cho lực lượng bác sĩ đang điều trị bệnh nhân mắc Covid-19.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Hồng Ngự là một trong 19 bệnh viện toàn quốc được chọn tiêm vaccine đợt đầu.
Y bác sĩ được chia thành các nhóm, mỗi nhóm 10 người, tiêm cách nhau 30 phút.
Từ nay đến hết ngày 29 tháng 3, tất cả 350 cán bộ nhân viên của bệnh viện sẽ được tiêm mũi đầu tiên.
Đây là những người đang tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Mũi thứ hai sẽ được triển khai vào tháng 7 tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết sẽ mua thêm 800 liều vaccine.
Tiêm cho lực lượng phòng chống dịch và những người có nguy cơ cao với kinh phí khoảng 300 tỷ đồng.
Thưa quý vị, chiều tối 24 tháng 3, Ủy ban bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2021-2026 đã tổ chức phiên họp thứ 6.
Những địa phương gặp khó khăn trong quá trình chuẩn bị bầu cử.
Đặc biệt đang có khu vực cách ly tập trung cũng kiến nghị trực tiếp tại buổi làm việc.
Báo cáo về tiến độ bầu cử, tiểu ban hành chính tổng hợp cho biết.
Tính đến thời điểm này.
Chưa phát sinh khiếu nại kiến nghị của công dân.
Về những người ứng cử đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tại buổi làm việc, các địa phương trình bày tiến độ chuẩn bị cho công tác bầu cử.
Từ đây cho đến hết cái thời gian niêm yết danh sách cử tri.
Và xử lý cái việc tăng giảm cử tri cho đến trước ngày bầu cử.
Thì quận cũng đang bám sát theo quy định pháp luật để xử lý vấn đề này cho nó đảm bảo.
Trong cái việc rà soát danh sách cử tri làm sao cho nó đúng hết.
Hiện nay các phường cũng đang rà soát và cố gắng liên hệ với các cái địa điểm.
Mà dân cư không có thường xuyên tạm thường trú ở nơi mình đăng ký.
Chúng tôi cũng đang có chỉ đạo các phường liên lạc.
Qua rà soát lại thì cho kiểm tra lại thì tất cả các cái thùng phiếu mà của lần bầu cử trước.
Đều hư hỏng và không thể sử dụng được.
Quận cũng xin phép đề xuất đó là thành phố nghiên cứu và có ý kiến.
Về cái việc là thực hiện cái thùng phiếu bằng giấy, giấy cạc tông loại cứng.
Cũng đề xuất là thành phố đầu mối để làm cái thùng phiếu.

Xuất mình về cái phương án khi mà tổ chức bầu cử mà trong cái tình hình vẫn còn dịch Covid-19 thì như thế nào? Chủ tịch Ủy ban bầu cử Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố có hướng dẫn giám sát, theo dõi chặt chẽ công tác tổ.